Tại Bình Định, chiều mùng 6 tháng 12, nước lũ từ thượng nguồn lại ồ ạt đổ về.
Khiến nhiều địa phương ở vùng hạ du huyện Tuy Phước bị ngập trở lại.
Nhiều tuyến đường từ thị trấn đã bị ngập sâu, giao thông đi lại khó khăn.
Khoảng 9 giờ 30 sáng cùng ngày, trên đường đi học về, em Dương Nguyễn Thúy Nhiên.
Học sinh lớp 4 trường tiểu học số 1 Phước Thuận bị trượt chân, rơi xuống đập tràn hạ thế và bị lũ cuốn.
Đến trưa ngày 6 tháng 12 thì người dân mới tìm thấy thi thể em.
Trong chiều mùng 6 tháng 12 đã có hơn 34 học sinh của 58 trường mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn huyện Tuy Phước phải nghỉ học.
Trước tình hình mưa lũ liên tiếp, tỉnh Bình Định đã điều động lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Cùng chính quyền địa phương túc trực tại các điểm thấp trũng.
Có nguy cơ ngập lũ để kịp thời hỗ trợ di rời người và tài sản đến nơi an toàn.